Tại thành phố Đà Nẵng, một đối tượng nghi ngáo đá liên tục chửi bới, la hét vừa bị công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà khống chế thành công và đưa về trụ sở để làm việc.
Đối tượng được xác định là Ngô Văn Hiếu, chú phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại hiện trường số 95 Thạch Lam, công an phường Phước Mỹ ghi nhận toàn bộ đồ đạc đã bị Hiếu đập phá và ném ra ngoài.
Công an phường Phước Mỹ đã phối hợp với cảnh sát 113, công an quận Sơn Trà nhanh chóng triển khai, kịp thời tước hung khí trên tay đối tượng, ngăn chặn nguy cơ có thể gây sát thương cho bản thân cũng như là người xung quanh.
Được biết đối tượng Hiếu đang nằm trong diện quản lý của địa phương, từng đi cai nghiện nhiều lần, mới về không lâu thì lại tiếp tục tái phạm.
Qua test nhanh, Hiếu dương tính với chất ma túy.
Hiện công an phường Phước Mỹ đã hoàn tất hồ sơ, tiếp tục đưa Ngô Văn Hiếu đi cai nghiện tập trung tại cơ sở cai nghiện bắt buộc của thành phố.